Thưa quý vị, bệnh nhân thứ 50 là nam, 50 tuổi, địa chỉ phố Núi Trúc, Ba Đình, Hà Nội.
Bệnh nhân đi công tác tại Paris, Pháp và về nước vào ngày 9 tháng 3.
Bệnh nhân thứ 51 là nữ, 22 tuổi, địa chỉ Xuân Đỉnh, Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Sáng ngày 13 tháng 3, bệnh nhân bay về Nội Bài trên chuyến bay QR.
968. Hiện hai bệnh nhân đang được cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh, tình trạng sức khỏe ổn định.
Còn bệnh nhân thứ 52 là nữ, 24 tuổi, địa chỉ tại khu 4B, phường Hồng Hải, Hạ Long, Quảng Ninh.
Là hành khách trên chuyến bay từ London về Việt Nam vào ngày 9 tháng 3.
Hiện đang được cách ly tại bệnh viện giã chiến cơ sở số 2 tại tỉnh Quảng Ninh, tình trạng sức khỏe ổn định.
Còn bệnh nhân thứ 53 là nam, 53 tuổi, quốc tịch Cộng hòa Séc.
Vào ngày mười tháng 3, bệnh nhân nhập cảnh vào cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất trên chuyến bay QR 9.
Quá cảnh tại sân bay Doha của Qatar.
Và sau khi vào Việt Nam, bệnh nhân lưu trú tại quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong khi đó, theo số liệu do Ủy ban Y tế Quốc gia NHC Trung Quốc công bố vào sáng ngày hôm nay.
Lần đầu tiên số ca nhiễm mới do lây từ nước ngoài vào nước này đã cao hơn so với ca nhiễm mới trong nước.
Cụ thể, trong ngày 13 tháng 3, Trung Quốc đại lục ghi nhận 11 ca mắc bệnh COVID-19.
Cao hơn so với 8 ca một ngày trước đó.
Nhưng chỉ có 4 ca trong số này đều được xác nhận ở tâm dịch tỉnh Hồ Bắc bị lây nhiễm trong nước.
Trong khi đó, 7 người còn lại đều là những người từ nước ngoài, trong đó có Italia, Mỹ, Ả Rập Xê Út đến Trung Quốc.
Hàn Quốc cũng chứng kiến dấu hiệu tích cực khi đà lây lan dịch bệnh tại nước này đang giảm dần.
Cơ quan quản lý và phòng chống dịch bệnh Hàn Quốc cho biết tổng số ca nhiễm SARS-CoV-2 tại nước này.
Đã tăng thêm 107 ca trong ngày 13 tháng 3 lên thành 8.086 ca.
Hàn Quốc ghi nhận thêm 5 ca tử vong.
Nâng tổng số ca tử vong do COVID-19 tại đây lên thành 72 người.
Trong khi đó, 204 người đã bình phục và được xuất viện.
Đây là ngày thứ hai liên tiếp số bệnh nhân hồi phục cao hơn số ca mắc mới bệnh COVID-19 tại Hàn Quốc.
Kể từ khi nước này xác nhận ca đầu tiên mắc bệnh hôm 20 tháng 1.
Số liệu mới nhất cho thấy đà lây lan dịch bệnh khả năng đang giảm dần tại nền kinh tế lớn thứ tư châu Á.
Sáng 14 tháng 3, trong một thông điệp gửi tới Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và người đồng cấp Iran.
Nhà lãnh đạo Trung Quốc khẳng định.
Trong khả năng của mình, nước này sẵn sàng chung tay với phía Hàn Quốc và Iran.
Để sớm chiến thắng trong cuộc chiến chống lại.
Trong bối cảnh dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 lây lan trên thế giới.
Nhiều quốc gia đã đẩy mạnh công tác phòng chống dịch bệnh.
Tại Indonesia, Tổng thống nước này Joko Widodo ngày 13 tháng 3 quyết định lập một nhóm phản ứng nhanh.
Nhằm điều phối các nỗ lực ngăn chặn sự lây lan của đại dịch.
Chính phủ Indonesia cũng đã chỉ định tổng cộng 359 bệnh viện trên khắp cả nước.
Tham gia chữa trị cho các bệnh nhân mắc COVID-19.
Ngày 14 tháng 3, Cơ quan Phát triển vùng đô thị Manila tại Philippines thông báo.
Nhà chức trách sẽ áp đặt lệnh giới nghiêm tại khu vực này.
Bắt đầu từ ngày 15 tháng 3 như một biện pháp cách ly cộng đồng để dập dịch COVID-19.
Tại New Zealand, Thủ tướng nước này tuyên bố mọi công dân nhập cảnh nước này.
Từ nửa đêm 15 tháng 3 theo giờ địa phương, phải tự cách ly trong 14 ngày.
Để ngăn đà lây lan của virus SARS-CoV-2.
Trong khi đó, ngày hôm qua, một loạt các nước châu Âu đều đã thông báo.
Lệnh tạm đóng cửa biên giới và không cho người nước ngoài nhập cảnh.
Ngoài châu Âu, hôm 13 tháng 3, Tổng thống Mỹ Donald Trump cũng tuyên bố.
Tình trạng khẩn cấp quốc gia nhằm huy động các nguồn lực đối phó với COVID-19.
Bên cạnh đó, Hạ viện Mỹ đã thông qua dự luật hỗ trợ chống dịch COVID-19.
Trong đó yêu cầu cung cấp xét nghiệm miễn phí và chi trả lương cho người lao động.
Trong thời gian nghỉ ốm, trong một nỗ lực nhằm hạn chế thiệt hại kinh tế do dịch bệnh gây ra.